Trước đó, trong phiên thảo luận tại hội trường sáng nay về một số nội dung còn ý kiến khác nhau của dự án luật đường bộ.
Một số nội dung liên quan đến trạm thu phí đã được các đại biểu tham gia góp ý kiến.
Theo đại biểu Huỳnh Thị Phúc, đoàn Bà Rịa Vũng Tàu, dù có nhiều quy định sửa đổi.
Song dự luật chưa có quy định xử lý liên quan đến thực trạng các trạm thu phí đã ngừng hoạt động mà không chịu tháo dỡ để trả lại mặt đường.
Thực tế ánh sáng tại các khu vực này mù mờ, tạo cái sự bất tiện trong lưu thông, làm cản trở giao thông cho những người qua lại khu vực này.
Mặc dù là cử tri đã kiến nghị phản ánh rất là nhiều lần, nhưng tin đi tin đến mấy bận nhưng mà thực trạng thì vẫn cứ như thế.
Và cũng đã có những vụ việc tai nạn giao thông đã xảy ra ở những khu vực này.
Do chưa có quy định chế tài nên trách nhiệm thiệt hại nếu có xảy ra thì đều thuộc về người dân.
Tham gia giao thông. Theo đại biểu Huỳnh Thị Phúc, dự thảo luật đường bộ cần bổ sung quy định về trách nhiệm tháo dỡ, trả lại mặt bằng đối với các trạm thu phí đã dừng hoạt động, góp phần bảo đảm an toàn giao thông trong thời gian tới.
Đại biểu Nguyễn Thị Huế đoàn Bắc Kạn bổ sung hành vi lập chốt thu phí sử dụng đường bộ trái pháp luật vào các hành vi bị nghiêm cấm.
Thực tiễn đã xảy ra nhiều trường hợp người dân tự ý lập chốt thu phí của các phương tiện tham gia giao thông, nhất là khi xảy ra tình trạng sạt lở trên đường.
Đại biểu Nguyễn Thị Huế cho biết thêm, theo Nghị định 100 có quy định xử phạt vi phạm hành chính về hành vi xây dựng hoặc thành lập trạm thu phí đường bộ khi chưa được cơ quan quản lý nhà nước đồng ý. Tự ý lập chốt thu phí của các phương tiện tham gia giao thông. Do đó, việc bổ sung hành vi này vào điều cấm là phù hợp.